Xin kính chào quý vị khán giả.
Mở đầu bản tin 113 online ngày hôm nay là thông tin đến từ xã Thạch Ngàn, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Cơ quan chức năng đang khẩn trương làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Một người phụ nữ trên địa bàn tử vong, người chồng của nạn nhân cũng trọng thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Thông tin ban đầu cho biết vào khoảng 16 h 30 phút ngày 12 tháng 2.
Người dân phát hiện một người phụ nữ nằm gục bên đường đoạn qua địa bàn xã Bồng Khê, huyện Con Cuông.
Nạn nhân sau đó được xác định là chị T, sinh năm 1986, trú tại xã Thạch Ngàn, đã tử vong với nhiều vết thương.
Sau đó không lâu, người dân xã Thạch Ngàn lại phát hiện người chồng sinh năm 1985 gục tại nhà với vết thương rất nặng.
Nghi vấn người chồng đã dùng súng kíp tự bắn vào đầu mình để tự vẫn.
Người chồng được đưa đến bệnh viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Được biết người vợ đi xuất khẩu lao động ở nước ngoài 3 năm nay mới về nước trước Tết.
Sau thời gian cách ly COVID-19 trở về nhà, hai vợ chồng xảy ra mâu thuẫn ghen tuông.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Bình Phước, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh vừa phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Triệt phá một tụ điểm tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại một ngôi nhà cho thuê thuộc khu phố 3, phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài.
Vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 11 tháng 2, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh đã phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Và công an phường Tiến Thành tiến hành kiểm tra hành chính ngôi nhà do Nguyễn Minh Dũng trú tại huyện Phú Riềng thuê ở.
Qua kiểm tra phát hiện trong một căn nhà có 8 nam nữ đang bay lắc, thu giữ ma túy và một số dụng cụ để sử dụng ma túy.
Công an thành phố Đồng Xoài đang tạm giữ các đối tượng để tiếp tục phục vụ công tác điều tra.
Giả vờ mua xăng rồi ra tay cướp giật sợi dây chuyền của người bán tạp hóa.
Cao Văn Đạt, 19 tuổi, trú tại xã Vĩnh Thắng, huyện Gò Quao, vừa bị công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam về hành vi cướp giật tài sản.
Qua theo dõi thấy chị Nguyễn Thị Hoài ở cùng xóm có đeo sợi dây chuyền và thường bán tạp hóa vào đêm khuya.
Nên Đạt quyết định cướp giật sợi dây chuyền của người này.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 23 tháng 1, Đạt điều khiển xe mô tô đến tiệm tạp hóa của chị Hoài.
Tại đây, Đạt kêu chị Hoài bán cho nhiều thứ.
Trong đó có cả xăng, nhưng chị Hoài không mở cửa mà chỉ đưa qua song sắt.
Từ đó không có cơ hội cho Đạt ra tay.
Sau khi đổ xăng xong, Đạt tiếp tục kêu mua chai xăng thứ hai và một thẻ cào điện thoại.
Lúc này chị Hoài sợ Đạt không trả tiền liền mở cửa ra đứng chờ.
Đạt nhanh tay giật sợi dây chuyền có trọng lượng 2,3 chỉ vàng 18 carat của chị Hoài.
Rồi lên xe bỏ chạy nhưng bị Hoài nắm áo kéo lại.
Lúc này chồng chị Hoài kịp thời chạy đến khống chế và bắt giữ Hoài, giao cho cơ quan công an xử lý.
Vâng, không chỉ tại Kiên Giang, thời gian gần đây tại tỉnh Bình Định.
Cũng nổi lên tình trạng cướp giật tài sản nhằm vào những người phụ nữ đang điều khiển xe máy trên đường.
Dù chưa có vụ việc nào gây tai nạn nghiêm trọng cho nạn nhân.
Và tất cả đều đã bị điều tra bắt giữ.
Song thực trạng trên cũng là tiếng chuông cảnh tỉnh.
Để những người dân, đặc biệt là chị em phụ nữ phải hết sức lưu tâm khi ra đường.
Đây là chị Vương Tô Châu ở đường Hoàng Văn Thụ, thành phố Quy Nhơn.
Là nạn nhân trong vụ cướp giật vừa qua.
Tuy cũng đã từng nghe nói về các vụ cướp giật trên đài, báo.
Và cũng đã có ý thức cảnh giác.
Xong, trước sự hung hãn của đối tượng, chị Châu không thể kháng cự.
Hai thanh niên mới áp xe của tôi ra tới chính giữa đường.
Gần gần quán cà phê Ba Giang.
Và lấy dao kề ngay bụng tôi.
Nói là im.
Sau đó cầm con dao.
Cắt luôn cái túi.
Nghe một cái tiếng phật rất là to.
Nên là lúc đó tôi rất là sợ.
Sau 3 ngày ráo riết truy lùng.
Lực lượng công an đã làm rõ.
và bắt giữ thủ phạm là Phạm Văn Vũ và Nguyễn Văn Tịnh.
Cùng ở xã Nhân Hải, thành phố Quy Nhơn.
Và thu hồi phần lớn tài sản mà chúng đã cướp giật.
Các đối tượng khai nhận.
Ngay sau khi thực hiện vụ cướp giật tài sản của chị Vương Tô Châu.
Chúng tiếp tục gây thêm một vụ cướp giật khác.
Và nạn nhân cũng là một phụ nữ.
Điều khiển xe máy trên đường.
Thấy người nào mà ăn mặc sang chảnh.
Với lại đi xe xe.
Thì tụi em đoán vậy.
Thì tụi em.
Và tụi em áp sát xe.
Và để ý không có người.
Thì tụi em.
Những người phụ nữ đi trên đường vắng.
Đặc biệt là những người phụ nữ.
Ăn mặc sang trọng.
Đi xe tay ga đắt tiền.
Luôn là con mồi mà các đối tượng cướp giật nhắm đến.
Trong dịp Tết Nhâm Dần vừa qua.
Cảnh sát hình sự công an thành phố Quy Nhơn.
Đã bắt được Nguyễn Công Bạn.
chú huyện Tây Sơn.
Là đối tượng đã thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Của hai người phụ nữ đi chơi xuân.
Thì qua đây cũng cảnh báo luôn.
Tất cả người dân khi ra đường tham gia giao thông.
Cũng như đi mua sắm thì không nhất là nữ.
Không nên mang túi xách trên người.
Cũng như cầm các tài sản gọn nhẹ trên tay.
Vì như thế là.
Rất tạo điều kiện thuận lợi cho đối tượng.
Thực hiện các hành vi cướp giật.
Gây nguy hiểm đến tính mạng và tài sản.
Của người bị hại.
Trong thời gian tới, cho đến hết tháng Giêng.
Các hoạt động vui chơi vẫn còn khá tấp nập.
Nhất là vào dịp cuối tuần.
Dù lực lượng công an luôn hết lòng, hết sức.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Song bản thân người dân cần nâng cao hơn nữa.
Ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Không để sơ hở khiến kẻ gian có cơ hội gây án.
Góp phần bảo vệ an toàn cho bản thân.
Và giữ bình yên cho cả cộng đồng.
Thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Tình trạng đánh bạc dưới nhiều hình thức khác nhau.
Tiếp tục diễn biến phức tạp.
Mới đây, một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức.
Đá gà ăn thua bằng tiền vừa bị công an tỉnh Tiền Giang.
Triệt phá thu giữ 600 triệu đồng.
Tụ điểm đá gà diễn ra trên phần đất.
Ngay phía sau nhà của một người dân.
Ở xã Bình Tân, huyện Gò Công Tây.
Khi lực lượng công an tiến vào hiện trường.
Có khoảng 200 đối tượng đang tụ tập quanh điểm đá gà.
Thấy lực lượng công an ập vào, các đối tượng đã bỏ chạy.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ gần 100 xe máy.
Bốn điện thoại di động các loại.
bốn mươi một đối tượng và sáu trăm linh triệu đồng
Cùng với một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện cơ quan chức năng đã bàn giao đối tượng và tăng vật.
Cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với công an địa phương tiếp tục điều tra xử lý.
Sau 39 năm lẩn trốn, đối tượng là Nguyễn Văn Tín.
Sinh năm 1960, trú ở xã An Thạch, huyện Tuy An.
Đã bị công an tỉnh Phú Yên bắt giữ về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Và bàn giao cho trại giam Xuyên Mộc.
thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường Giáo dưỡng Bộ Công an ở huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo hồ sơ truy nã, vào khoảng thời gian từ tháng 6 đến tháng 10 năm 1979.
Khi sinh sống tại thị xã Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Thuận Hải.
Nay là thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Hai anh em là Nguyễn Văn Tín và Nguyễn Văn Luận.
Cùng với một số đối tượng khác thực hiện hành vi cướp và trộm cắp tài sản của công dân.
Đến ngày bảy tháng 10 năm 1979, Tín cùng với đồng bọn bị lực lượng công an bắt giữ.
Và bị tuyên phạt 10 năm tù về hai tội cướp tài sản công dân và trộm cắp tài sản công dân.
Quá trình chấp hành án tại trại giam Xuyên Mộc, Tín bỏ trốn.
Nên bị truy nã đặc biệt trên toàn quốc về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Trong hành trình trốn truy nã, mặc dù đã thay tên đổi họ thành Nguyễn Văn Thành.
Trú tại tỉnh Khánh Hòa. Nguyễn Văn Tín đã bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Phú Yên phát hiện bắt giữ khi đối tượng này trở về địa phương sau 39 năm lẩn trốn.
Thông tin từ Công an thành phố Hà Nội cho biết, Công an huyện Mỹ Đức đã lập biên bản xử lý.
Các trường hợp cò mồi, lôi kéo tranh giành khách vãn cảnh chùa Hương.
Hầu hết các đối tượng đều có đò hoạt động kinh doanh dịch vụ chở khách ở Chùa Hương.
Sáu đối tượng bị xử lý cùng ở huyện Mỹ.
Đức có hành vi lôi kéo tranh giành khách vãn cảnh chùa Hương gây mất trật tự công cộng.
Theo Công an huyện Mỹ Đức, thời gian tới, lực lượng chức năng liên quan sẽ tiếp tục triển khai lực lượng.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông tại các tuyến đường dẫn vào chùa Hương và khu vực khu di tích thắng cảnh.
Cùng với đó, công an huyện phối hợp cùng với phòng cảnh sát hình sự, phòng cảnh sát giao thông.
Thanh tra giao thông, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội tuần tra công khai và mật phục.
Để xử lý nghiêm các trường hợp cò mồi tranh giành khách gây mất an ninh trật tự.
Đáng chú ý, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Mỹ Đức cho biết mọi công tác chuẩn bị đón khách về chùa Hương đã sẵn sàng.
Và thông tin chùa Hương bất ngờ đón khách từ ngày 11 tháng 2 là thông tin chưa chính xác.
Ban tổ chức lễ hội Chùa Hương chỉ đón khách trở lại từ ngày 16 tháng 2.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19, Bộ Y tế cho biết đến nay Việt Nam đã có hơn 2,2 triệu ca COVID-19 khỏi bệnh.
Tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là hơn 185 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là gần 80 triệu liều, tiêm mũi 2 là gần 75 triệu liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung, tiêm nhắc và mũi 3 liều cơ bản là hơn 31 triệu liều.
Về tình hình xét nghiệm, số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện xét nghiệm được gần 33 triệu mẫu, tương đương với gần 78 triệu lượt người.
Sở Công Thương tỉnh Lạng Sơn vừa ra thông báo tạm thời dừng tiếp nhận.
Phương tiện chở mặt hàng hoa quả tươi lên cửa khẩu đường bộ của tỉnh Lạng Sơn để xuất khẩu sang Trung Quốc.
Thời gian thực hiện từ ngày 16 tháng 2 cho đến hết ngày 25 tháng 2.
Đồng thời, tỉnh Lạng Sơn đề nghị các tỉnh thành phố có mặt hàng hoa quả tươi xuất khẩu qua địa bàn tỉnh.
Thông tin rộng rãi tới các doanh nghiệp thương nhân về việc tạm thời dừng đưa mặt hàng hoa quả tươi lên khu vực các cửa khẩu biên giới đường bộ để xuất khẩu cho đến khi có thông báo mới.
Hiện tại, tổng lượng xe hàng chờ xuất khẩu tại ba khu vực cửa khẩu Hữu Nghị, Tân Thanh, Chi Ma tiếp tục tăng, đạt hơn 1.600 xe.
Trong đó xe chở hoa quả tươi chiếm gần 85% tổng số xe chở hàng xuất khẩu.
Trong khi đó, mỗi ngày tại cửa khẩu chỉ có khoảng 70 đến 90 xe làm xong thủ tục thông quan.
Vì quy trình kiểm tra nghiêm ngặt việc phòng chống dịch COVID-19 của Trung Quốc.
Với tình hình lưu lượng hàng hóa từ các tỉnh tiếp tục đưa lên cửa khẩu chờ xuất khẩu và năng lực thông quan như trên.
Dự báo sẽ gây ùn ứ lớn tại các bến bãi, khu vực cửa khẩu trên địa bàn.
Đồng thời gây thiệt hại cho người dân và doanh nghiệp.
Đặc biệt là mặt hàng hoa quả chờ trong thời gian dài sẽ dễ bị hư hỏng.